Thưa quý vị, trong đề cương luật nhà ở sửa đổi đang được Bộ Xây dựng trình thẩm định lấy ý kiến.
Có đề xuất phương án trung cư sở hữu có thời hạn theo thời hạn sử dụng của công trình.
Theo hướng này thì giấy chứng nhận cấp cho khách hàng mua căn hộ chung cư sẽ có thời hạn là 50.
Thay vì được sở hữu, sử dụng lâu dài như hiện nay.
Vâng, đề xuất này ngay lập tức nhận được sự quan tâm của dư luận, trong đó có cộng đồng mạng.
Hai luồng ý kiến trái chiều đã được đưa ra mà phần lớn là không đồng thuận.
Bởi với mỗi người dân, nhà ở chính là một tài sản để dành.
Và khi trung cư chỉ được sở hữu có thời hạn, có nghĩa là bao năm tích cóp để rồi mất đi.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Theo dự thảo luật nhà ở sửa đổi, Bộ Xây dựng đã soạn thảo đề xuất hai phương án.
Phương án 1, thời hạn sở hữu căn hộ trung cư được xác định cùng thời hạn sở hữu của công trình.
Theo pháp luật về xây dựng, niên hạn công trình.
Phương án 2, thời hạn sở hữu trung cư theo quy định của pháp luật đất đai.
Giả sử chọn phương án 1, trung cư sẽ được sở hữu có thời hạn tùy thuộc cấp công trình.
Ví dụ 50 năm với công trình cấp 2.
Đề xuất này nhanh chóng nhận được sự quan tâm và thảo luận của cộng đồng mạng.
Một số ý kiến đồng tình cho rằng đề xuất này là hợp lý.
Nhiều nước trên thế giới cũng đã áp dụng và sẽ giúp giải quyết tình trạng trung cư hết hạn sử dụng.
Xuống cấp nhưng không thể cải tạo xây mới như hiện nay.
Ở Mỹ, nhà chung cư có thời hạn 50 năm, chỉ có nhà đất ở riêng lẻ thì mới được sở hữu vô thời hạn.
Quy định nhà chung cư có thời hạn nên ở Mỹ không có chuyện cứ phải mặc cả mãi với người dân.
Mà không xây mới được nhà chung cư như ở ta.
Quy định nhà trung cư có thời hạn là hợp lý và rất hay.
Làm vậy sẽ không còn việc nhà trung cư giá cao chót vót nữa.
Khó có trung cư nào bền được theo thời gian 50 đến 70 năm.
Giá trung cư phải là thấp so với nhà liền thổ thì mới hợp lý.
Tôi hoàn toàn ủng hộ đề xuất này.
Với quy định này, những người đầu cơ hoặc không có nhu cầu thực sự sẽ ít để ý đến thị trường này nữa.
Tạo nhiều cơ hội cho người có thu nhập thấp có nhà.
Những nhà đầu tư cũng thuận lợi hơn trong công tác giải phóng mặt bằng.
Ở luồng ý kiến thứ hai, không đồng tình với đề xuất chung cư sở hữu có thời hạn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng nếu quy định như vậy.
Khi căn hộ hết niên hạn, người mua nhà sẽ phải trả nhà không còn chỗ ở.
Không được hưởng bất cứ quyền lợi gì.
Điều này không phù hợp với chính sách an cư, an sinh của nhà nước.
Nếu sở hữu có thời hạn thì người dân mua nhà chẳng khác nào đi thuê nhà dài hạn.
Quan điểm của người Việt là tậu nhà đất sở hữu lâu dài để làm của để dành cho con cái.
Nếu sổ hồng căn hộ chỉ 50 năm, người có của cải tích góp để mua nhà mới thì không sao.
Nhưng với gia đình khó khăn, họ sẽ ở đâu?
Không có tiền mua nhà khác, con cháu học hành ra sao?
Rất nhiều vấn đề thiệt hại.
Tôi đã sống ở chung cư gần 10 năm.
Nhưng cũng không đồng ý với việc sở hữu trung cư 50.
Năm. Như vậy chỉ là đi thuê nhà dài hạn.
Đất đai là của nhà nước, việc thu hồi cũng thực hiện theo chính sách của nhà nước.
Nhưng cốt lõi vẫn là đảm bảo cuộc sống của người dân.
Bây giờ nếu trung cư chỉ còn sở hữu 50 đến 70 năm thì người dân sẽ không mặn mà nữa.
Dân mình thì có giàu có gì đâu.
Tích cóp mãi mới được chút tiền, giờ áp cái luật sở hữu có thời hạn.
Thì bao tiền của tiết kiệm sắm cái nhà ở ít lâu lại chuyển về nhà nước hay đi đâu?
Nhiều cư dân mạng nêu ý kiến, nếu thời hạn sở hữu căn hộ chỉ còn 50 năm.
Thì cần thay đổi cả chính sách về thuế, phí và tiền sử dụng đất thấp hơn so với sở hữu lâu dài.
Các thủ tục pháp lý dự án cũng phải được rút ngắn, đơn giản hóa nhằm đẩy nhanh quá trình chuẩn bị dự án.
Điều này sẽ khiến chi phí đầu tư giảm, từ đó giá bán căn hộ 50 năm cũng sẽ có giá hợp lý.
Tạo điều kiện cho người dân có cơ hội sở hữu nhà ở.
Trao đổi về vấn đề này, giáo sư tiến sĩ khoa học Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định.
Đây là phương án tiến bộ giống như nhiều quốc gia trên thế giới đã thực hiện.
Tuy nhiên về mặt xã hội, với quốc gia như Việt Nam thì có phù hợp hay không thì cần phải lấy ý kiến rộng rãi.
Còn thời hạn 50 năm đến 70 năm cũng cần phải cân nhắc kỹ lưỡng, sao cho nhận được sự đồng thuận của người dân.
Xu hướng ở chung cư là tất yếu tại các đô thị hiện đại, nơi quỹ đất không còn nhiều.
Do đó, đông đảo cư dân mạng khẳng định đề xuất này cần tính toán kỹ lưỡng, có thời gian chuyển tiếp.
Để không ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân cũng như thành lực cản quá trình phát triển tại các đô thị.
Cư dân mạng có ý kiến thêm, người đề xuất chính sách phải thực sự am tường mọi mặt của đời sống xã hội.
Tránh việc ngồi ô tô bàn về cấm xe máy, ở biệt thự bàn về trung cư.
Rồi sinh ra một chính sách lạc lõng, không hợp lòng dân, tốn kém việc trưng cầu biểu quyết, rồi lại không thành công.
Việc này không hề hiếm ở Việt Nam. Câu chuyện ngực lép không được lái xe, ra đường theo ngày lẻ ngày chẵn vẫn còn nhãn tiền.
Xung quanh đề xuất chung cư sở hữu 50 năm, ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.